Không chỉ ghi lại những dấu ấn đậm nét về nền kinh tế, năm 2017 còn là một năm sẽ đi vào lịch sử của ngoại giao nước nhà.
Với những thành tựu đối ngoại rất quan trọng, có ý nghĩa lịch sử.
Đây cũng chính là điều đã được lãnh đạo Đảng, Nhà nước cũng như bạn bè quốc tế khẳng định.
Bởi trong năm 2017, ngành ngoại giao đã có được những đóng góp thiết thực cho lợi ích an ninh và phát triển.
Đồng thời góp phần quan trọng trong việc nâng cao hơn nữa vị thế nước ta trong khu vực và trên thế giới.
Năm 2017 là một năm mà ngoại giao Việt Nam tiếp tục chủ động thúc đẩy mạnh mẽ quan hệ với các đối tác ưu tiên.
Quan trọng, nhất là các nước láng giềng, các nước trong khu vực và các nước lớn.
Đây là năm Việt Nam, Lào và Campuchia triển khai nhiều chuyến thăm cấp cao.
Và các hoạt động có ý nghĩa kỷ niệm năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào, năm hữu nghị Việt Nam Campuchia hai nghìn.
Trong lịch sử ngoại giao Việt Nam, chưa bao giờ có những dấu ấn đáng nhớ như năm.

Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình thăm Việt Nam chỉ chưa đầy một tháng sau Đại hội Đảng Cộng sản Trung Quốc lần thứ 19.
Và với chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam, Tổng thống Donald Trump đã trở thành Tổng thống Hoa Kỳ đầu tiên thăm Việt Nam ngay trong năm đầu tiên của nhiệm kỳ.
Năm 2017 thì được cho là một năm thành công trong quan hệ Việt Nam và Hoa Kỳ.
Ở Hoa Kỳ thì có sự thay đổi chính quyền, ở khu vực thì có những cái biến động mới rất là phức tạp.
Song chúng ta không những duy trì được cái đà.
Phát triển hợp tác mà còn đưa được cái quan hệ đối tác toàn diện Việt Nam và Hoa Kỳ lên một cái tầm mức mới.
Dù bối cảnh khu vực và quốc tế nổi lên không ít vấn đề phức tạp.
Song ngoại giao Việt Nam đã thúc đẩy cân bằng hài hòa quan hệ với tất cả các nước lớn.
Nhờ có quan hệ tốt, ràng buộc lợi ích chặt chẽ hơn với các nước lớn, thế chiến lược của Việt Nam đã vững vàng hơn trước rất nhiều.
Việt Nam trở thành tâm điểm chú ý của cả thế giới trong đầu tháng 11 vừa qua.
Khi tuần lễ cấp cao APEC được tổ chức thành công tại Đà Nẵng đã thực sự nâng tầm đối ngoại đa phương.
Qua việc đảm nhiệm xuất sắc vai trò chủ nhà năm APEC hai nghìn.
Chúng ta đã chủ trì rất là thành công các cái sự kiện một cách chu đáo và an ninh tuyệt đối.
Đồng thời cũng có những cái sáng kiến và cũng có những cách làm mới, sáng tạo.
Có thể nói chúng ta đã tận dụng rất là tốt những cái lợi thế của chúng ta về vị thế địa chiến lược.
Về một hình ảnh của Việt Nam, một cái nền kinh tế.
Phát triển rất là năng động, một cái điểm đến về du lịch, về đầu tư để mà quảng bá cho các vùng miền của chúng ta rất là an toàn.
Có thể nói là qua đó thì các thành viên cũng như là cộng đồng quốc tế thấy ở Việt Nam một cái vị thế mới.
Người ta nhìn nhận có một cách nhìn mới Việt Nam, một cái nước có một cái vị thế ngày càng đi lên.
Một cái đối tác tin cậy, đích đáng đáng để có thể đầu tư vào, để có thể làm ăn với và để có thể đi du lịch đến.
Với kết quả của hội nghị.
Cấp cao APEC, cấp cao ASEAN, cấp cao Đông Á và Hội nghị Bộ trưởng ASEM vừa qua.
Ngoại giao Việt Nam đã thực sự chủ động đóng góp xây dựng, định hình các thể chế đa phương mà Đại hội Đảng 12 đã đề ra.
Trong năm qua, đường biên giới trên bộ với các nước láng giềng nhìn chung ổn định.
Việt Nam đã phối hợp triển khai hiệu quả công tác quản lý biên giới và cửa khẩu theo các hiệp định.
Thỏa thuận đã ký với Trung Quốc, Lào và Campuchia.
Đồng thời thúc đẩy hợp tác biên giới, liên cửa khẩu và thể chế hóa hơn nữa công tác quản lý đường biên giới.
Ngoại giao phục vụ phát triển đã góp phần quan trọng giữ đà tăng trưởng kinh tế và hội nhập quốc tế của đất nước.
Đi liền với các chuyến thăm và tiếp xúc cấp cao là hàng trăm thỏa thuận hợp tác.
Hợp đồng lớn trị giá hàng chục tỷ đô la Mỹ là những khoản viện trợ trị giá hàng chục triệu đô la.
Với nguồn vốn đầu tư nước ngoài năm nay có thể đạt 35 tỷ đô la Mỹ và kim ngạch xuất khẩu trên 200 tỷ đô la.
Có một phần đóng góp quan trọng của ngoại giao vì đã tranh thủ được quan hệ chính trị ngoại giao tốt với các đối tác.
Để phục vụ thiết thực cho các lợi ích phát triển của đất nước.
Ngoại giao đã thực sự góp phần quan trọng quảng bá hình ảnh đất nước.
Khẳng định Việt Nam là điểm đến an toàn, thân thiện và hấp dẫn của đầu tư du lịch.
Góp phần nâng cao sức mạnh mềm của đất nước.